Trong đó, già làng, thôn trưởng, người có uy tín được cộng đồng bầu chọn, suy tôn.
Trở thành nhịp cầu kết nối giữa ý Đảng với lòng dân, giữa luật pháp với luật tục, giữa chính quyền với bà con buôn làng.
Là một trong những nữ già làng hiếm hoi ở Gia Lai nói riêng và Tây Nguyên nói chung.
Nhiều năm qua, già làng Ksor H'Blum đã phát huy vai trò của một người đảng viên gương mẫu.
Giúp đỡ đời sống của đồng bào Jarai trên vùng biên giới Ia Mơ, huyện Chư Prông ngày một ấm no hơn.
Đến với vùng biên giới xã Ia Mơ, huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai.
Bà con Jrai luôn tự hào về nữ già làng Ksor H'Blum, một người có uy tín, hết lòng vì cộng đồng.
Làng Krông Bầu Bà đảm nhận vị trí già làng đã cách đây 20 năm.
Cho đến nay, không ai trong làng muốn thay đổi dù bà đã ngoài 80 tuổi.
Không chỉ gặp gỡ ở những buổi tuyên truyền, Gia Làng Cơ So Hợp Lâm còn trực tiếp đến từng nhà để trò chuyện.
Chia sẻ, vận động bà con tuân thủ chính sách, pháp luật của nhà nước và tìm cách xóa đói giảm nghèo.
Dưới sự chỉ dẫn của Gia và bộ đội biên phòng, nhiều gia đình ở xã Ia Mơ đã biết làm vườn rau sạch.
Chăn nuôi bò, trồng điều để phát triển kinh tế.
Pơtô ană neh kâo hrăm. Trước đây nhà mình nghèo, nhờ nghe rồi làm theo già làng.
Bộ đội biên phòng cải tạo đất trồng rau, nuôi heo rừng lai.
Nên đã giúp mình không chỉ đủ ăn mà còn có tiền cho con đi học nữa.
Giờ thì hết nghèo rồi, trong làng nhiều người cũng làm như nhà mình, mọi người phấn khởi lắm.
Hơn 2 thập kỷ đảm nhiệm vai trò già làng, với bà Cơ So Hờ Blâm.
Sự no ấm, phát triển của buôn làng chính là niềm vui, hạnh phúc lớn nhất.
Đó cũng là trách nhiệm của người đảng viên.
Của người cán bộ dân vận trong cộng đồng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tỉnh Kon Tum hiện có 498 buôn làng đồng bào dân tộc thiểu số.
Cùng với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, các già làng.
Người có uy tín đã tích cực tham gia phối hợp tuyên truyền, vận động nhân dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác trước những âm mưu của các thế lực thù địch.
Lợi dụng vấn đề dân tộc, tôn giáo để phá hoại cuộc sống yên bình của dân làng.
Góp phần xây dựng vùng đất Tây Nguyên ngày càng vững mạnh, no ấm. Từ năm 2013.
Đến năm 2019, thôn Plei Sa, thành phố Kon Tum từng là điểm nóng về vụ việc người dân chiếm đất đai trái quy định của pháp luật. Cùng với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, trưởng thôn A Khoan đã tuyên truyền, vận động, giải thích cho người dân hiểu rõ về các quy định của nhà nước về luật đất đai. Nhờ sự nhiệt tình, năng nổ, đi đầu của trưởng thôn, người dân đã nhận ra được những việc làm sai trái và đồng tình bàn giao đất lại cho chính quyền địa phương quản lý. Hiện, thôn Plei Sa được Ủy ban Nhân dân thành phố công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, trở thành.
Điểm sáng trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Cũng làm công tác tuyên truyền vận động bà con thực hiện tốt các cái chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước và tuyên truyền vận động bà con không nghe các cái đối tượng kẻ xấu kích động, lôi kéo, xúi giục bà con dân làng. Chúng tôi vận động trực tiếp các hộ gia đình để bà con nghe và tin tưởng sự lãnh đạo của Đảng.
Và chính quyền địa phương. Với phương châm nói đi đôi với làm, ông A Khoan là gương sáng làm kinh tế giỏi tại thôn.
Được bà con nhân dân tin tưởng noi theo.
Nhờ đó, nhiều hộ dân trong thôn đã thay đổi nếp nghĩ, cách làm.
Biết áp dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, giúp giảm nghèo bền vững.
Cũng nhiều nhiệm kỳ rồi, cho nên là lúc nào đúng giờ họp hành chào cờ thì bà con cũng nghe. Về kinh tế, A Khoan thì nói chung cũng đi đâu, về cao su ông cũng nói chung cũng có, cà phê cũng có, cho nên là ông nói chung bà con trong làng rất là tin tưởng ông. Cũng giống như A Khoan, được bà con trong làng quý trọng và tôn vinh như cây đại thụ của làng.
Nhiều năm qua, già làng A Chủ, thôn Đắc Quét, xã Đắc Pờ Si, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum.
Luôn đi đầu, tích cực tham gia vận động bà con áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Trước đây, người dân làng Đắc Quét chỉ canh tác lúa một vụ.
Nên cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn.
Khi được già làng A Chủ tuyên truyền vận động.
Bà con đã thay đổi tư duy làm lúa hai vụ để đảm bảo lương thực, phát triển kinh tế.

Thì làm một vụ thì làm rẫy thì không đủ ăn, ông già phải tuyên truyền, phải cố gắng làm hai vụ, phát triển chăn nuôi.
nhiều năm qua ra làng a chủ thôn đắc phờ si phát triển kinh tế
Vai trò của các già làng trên địa bàn xã rất là quan trọng.
Trong cái việc mà cùng tuyên truyền vận động bà con.
Trong việc chấp hành tốt các chủ trương chính sách pháp luật của Đảng.
Và già làng A Chủ là một trong những người rất là tiêu biểu.
Rất là năng nổ tích cực trong cái công tác tuyên truyền.
Giai đoạn 2018-2024, trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Có hơn 5.000 lượt người có uy tín được bình xét và công nhận.
Thời gian qua, địa phương đã tạo điều kiện cho các già làng.
Người có uy tín tham dự các lớp tập huấn, bồi dưỡng, nâng cao kiến thức.
Nắm bắt các chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tỉnh cũng tổ chức nhiều buổi gặp mặt, tôn vinh.
Biểu dương những việc làm hiệu quả đầy tâm huyết và trách nhiệm của các già làng, thôn trưởng, người có.

Là những người am hiểu lối sống, phong tục, tập quán của người dân.
Trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số, đồng thời chấp hành nghiêm túc chủ trương.
Chính sách, pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Đội ngũ già làng, người có uy tín trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Trở thành cầu nối tăng cường sức mạnh khối đại đoàn kết dân tộc.
Đến thăm thôn Ca Dung, xã Hờ Ra, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai.
Nơi từng là điểm nóng vì bị đạo Hà Mòn lợi dụng nhiều năm về trước.
Khiến một số bà con không chịu làm ăn mà bỏ lên núi cầu nguyện.
Nghe lời kẻ xấu chống lại chính quyền.
Nhận thấy những hậu quả do đạo hao mòn gây ra.
Ông Y Thành, người dân tộc Ba Na và là người có uy tín của thôn.
Đã cùng các cấp chính quyền tuyên truyền cho người dân hiểu để bài trừ.
Giờ đây, thôn làng đã bình yên, người dân chăm lo phát triển kinh tế.
Điện, đường, nước sạch và các thiết chế cơ bản đều đã đến với bà con Ba Na nơi đây. Lúc đó là.
Những cái kẻ xấu đã xâm nhập vào địa phương.
Mình cũng là cố gắng nói cho dân làng bà con phải giữ gìn tình đoàn kết của chúng ta.
Để đảm bảo trật tự an toàn xã hội cho chúng ta.
Sau đó dân làng bà con bắt đầu nó dừng lại ở đó.
Mãi tới bây giờ đấy là bà con ngay của làng Cơ Tùng đây.
Thấy cũng là yên ổn.
Hiểu rõ trách nhiệm của mình là phải vun đắp.
Củng cố mối quan hệ đoàn kết giữa các dân tộc.
Nhiều năm nay, già làng Siêu Gieo tại làng Mốc Đen.
Xã Ia Dom, huyện biên giới Đức Cơ.
Luôn dành thời gian tuyên truyền, vận động bà con dân làng.
Đoàn kết, nêu cao tinh thần cảnh giác.
Phòng ngừa âm mưu của các thế lực thù địch.
Gây chia rẽ dân tộc.
Từ đó, động viên bà con yên tâm chăm lo phát triển kinh tế.
Vươn lên trong cuộc sống.
Đối với dân thì mình cũng phải khiêm tốn tôn trọng.
Đối với công việc thì phải kiên trì, nhẫn nại.
Đối với kẻ xấu thì phải thẳng thắn đấu tranh.
Già làng động viên như vậy, cho nên là dân ở đây hiện bây giờ là cũng nghe.
Tỉnh Gia Lai hiện có 44 dân tộc anh em cùng sinh sống.
Trong đó có 43 dân tộc thiểu số với tỷ lệ chiếm khoảng 46%.
Hiện nay, toàn tỉnh Gia Lai có hơn 900 già làng, người có uy tín được công nhận.
Cái vai trò này của người uy tín thì giúp cho cái đời sống của nhân dân ở các thôn làng.
Cũng như cái tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội ở các địa bàn thôn làng.
Được giữ vững.
Và phát huy và giữ được cái bản sắc văn hóa của từng đồng bào dân tộc thiểu số.
Cho nên là cấp ủy chính quyền địa phương của huyện cũng như của tỉnh.
Chúng tôi rất là trân trọng đối với vai trò của già làng và người có uy tín.
Nhiều năm qua, được sự quan tâm của các cấp, chính quyền trên địa bàn tỉnh.
Vai trò người có uy tín, già làng, trưởng thôn ngày càng được nâng cao.
Như vậy, bộ mặt thôn làng giờ đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Đời sống người dân được nâng cao, các hoạt động văn hóa, xã hội ngày càng phát triển.
Tình hình an ninh trật tự cũng luôn được giữ vững.
Một trong những nguyên nhân khiến vùng Tây Nguyên còn những hạn chế, yếu kém.
Phát triển chưa tương xứng với tiềm năng lợi thế, được nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị.
Về phương hướng phát triển kinh tế, xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, nhận định là do chưa phát huy, khai thác tốt.
Các giá trị văn hóa, lịch sử, truyền thống và con người vùng đất Tây Nguyên.
Thành nguồn lực phát triển.
Vì vậy, việc phát huy vai trò của các già làng, người có uy tín trong cộng đồng.
Các dân tộc anh em cũng như những câu chuyện mà quý vị vừa chứng kiến là vô cùng quan trọng.
Để mỗi buôn làng trở thành một hạt nhân tiến bộ, thúc đẩy sự phát triển của cả vùng Tây Nguyên.